Và các bạn, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những tin tức đáng chú ý có trong bản tin nhanh thời sự 120 giây phát sóng lúc 14 giờ hàng ngày trên truyền hình Công an Nhân dân. Thông tin đầu tiên, Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam cho biết.
Đến sáng nay ngày 16 tháng 2, lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã tìm kiếm được 4 ngư dân trên tàu cá Quảng Bình bị chìm, hiện 3 người còn mất tích.
Trước đó là vào tối ngày 15 tháng 2, trung tâm nhận được thông tin tàu cá QB 92671 TS do ông Nguyễn Ngọc Hải là chủ tàu kiêm thuyền trưởng cùng 7 lao động đã bị chìm.
Ngay sau khi nhận được thông tin, trung tâm đã phát thông tin báo nạn hàng hải, yêu cầu các tàu đang hoạt động xung quanh tham gia tìm kiếm cứu nạn 7 thuyền viên.
Mặt khác, đề nghị Trung tâm Cứu nạn Hàng hải Trung Quốc phối hợp tìm kiếm cứu nạn các thuyền viên Việt Nam.
Tính đến 10 giờ trưa nay, lực lượng tìm kiếm cứu nạn tại hiện trường đã cứu được 4 người, hiện 3 người còn đang mất tích.
Hiện trung tâm đang tiếp tục chỉ đạo và phối hợp các hoạt động tìm kiếm cứu nạn để tổ chức tìm kiếm 3 thuyền viên hiện còn mất tích.
Tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn cho biết vừa ra các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với đối tượng Triệu Tiến Sơn về hành vi giết người.
Vào dạng sáng ngày 7 tháng 2 năm 2016, tại thôn Tiến Sơn, xã Nhất Tiến, huyện Bắc Sơn đã xảy ra một vụ xô xát giữa hai nhóm thanh niên.
Nguyên nhân là do hai nhóm tranh nhau phòng hát karaoke dẫn đến cãi vã, trận hỗn chiến diễn ra ngay sau khi ra về.
Đối tượng Triệu Tiến Sơn đã dùng dao nhọn đâm khiến.
Hai thanh niên là Hoàng Văn Luật và Hoàng Văn Vĩnh tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau đó đối tượng Sơn cũng đâm khiến một thanh niên khác bị thương nặng, hiện vẫn đang cấp cứu tại bệnh viện.
Công an huyện Bến Lức, tỉnh Long An vừa khám phá thành công chuyên án mua bán trái phép chất ma túy tại xã An Thạnh, huyện Bến Lức, tỉnh Long An, thu giữ số lượng lớn ma túy đá.
Công an huyện Bến Lức đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Minh Chủ đang bán trái phép ma túy cho đối tượng Nguyễn Minh Trọng.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 17 gói ma túy đá, trọng lượng hơn 1,8 gram.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng bắt khẩn cấp Nguyễn Thanh Tuấn về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét tại nhà nghỉ nơi Tuấn thuê ở, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ thêm 18 gói ma túy trọng lượng hơn 60 gram.
Hiện cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với các đối tượng trên để tiếp tục điều tra.
Liên quan đến việc phòng chống dịch lở mồm long móng.
Thủ tướng Chính phủ vừa giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn xuất cấp không thu tiền 60.000 liều vaccine lở mồm long móng hai tuyếp.
Và 15.000 lít hóa chất sát trùng Bencoxit thuộc hàng dự trữ quốc gia hỗ trợ cho hai tỉnh là Bắc Kạn và Đắk Lắk để phòng chống dịch lở mồm long móng.
Cụ thể, tỉnh Bắc Kạn được xuất cấp 20.000 liều vaccine lở mồm long móng 2 tuyếp, 5.000 lít hóa chất sát trùng Bencoxit.
Tỉnh Đắk Lắk được xuất cấp 40.000 liều vaccine lở mồm long móng 2 tuyếp, 10.000 lít hóa chất sát trùng Bencoxit.
Thủ tướng yêu cầu Ủy ban Nhân dân hai tỉnh trên tiếp nhận, quản lý và sử dụng số vaccine hóa chất nêu trên theo đúng quy định hiện hành.
Để đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm sau dịp Tết Nguyên đán Bính Thân 2000.
Chi cục Thú y Hà Nội đã có công văn chỉ đạo các địa phương tăng cường kiểm tra giám sát các cơ sở chăn nuôi.
Giết mổ, bảo quản, sơ chế, kinh doanh động vật.
Sản phẩm động vật có trên địa bàn, thực hiện nghiêm các quy định của nhà nước trong công tác kiểm dịch, kiểm soát giết mổ và kiểm tra vệ sinh thú y.
Đối với các cơ sở giết mổ, các đơn vị chức năng kiểm soát chặt chẽ nguồn gốc gia súc, gia cầm nhập vào các cơ sở giết mổ trên địa bàn Hà Nội.
Đối với cơ sở bảo quản, sơ chế, kinh doanh sản phẩm động vật, Chi cục Thú y chỉ cho phép nhập các sản phẩm gia súc.
Gia cầm có nguồn gốc, có dấu trên thân thịt và giấy chứng nhận kiểm dịch sản phẩm động vật. Nghiêm cấm buôn bán, kinh doanh các sản phẩm gia súc gia cầm không có nguồn gốc.
Đối với các cơ sở chăn nuôi, Chi cục Thú y yêu cầu gia súc, gia cầm khi nhập về chăn nuôi phải nuôi cách ly theo đúng quy định trước khi nhập đàn.
Nghiêm cấm các trường hợp bán chạy gia súc, gia cầm ốm dịch. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 14 giờ của truyền hình Công an Nhân dân. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.